Từ ngày 25 tháng 9 đến nay, trên tuyến đê tả sông Bưởi thuộc thôn Định Hưng, xã Thạch Định, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Đã liên tiếp xảy ra hai điểm sạt lở. Tình trạng sạt lở ngày một nhiều hơn và đe dọa đến tính mạng cũng như là nhà cửa của hàng chục hộ dân sống cạnh con sông này.
Người dân thôn Định Hưng, xã Thạch Định cho biết, 5 giờ sáng ngày 25 tháng 9, tại thôn đã xảy ra một vụ sạt lở với chiều dài hơn 50 mét, chiều sâu 20 mét.
Hiện tại khu vực cách điểm sạt lở khoảng 500 mét cũng đang tiếp tục xuất hiện nhiều vết rạn nứt sụt lún, ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt, gây hoang mang cho 30 hộ dân với hơn 100 nhân khẩu. Em nghe dầm cái là một bữa.